trong khi đó các nhà nghiên cứu lại nhận định động thái của chính quyền tổng thống donald trump là một thảm họa
Cho biết Mỹ có lẽ vẫn sẽ cứu vãn hiệp ước nếu Nga thay đổi hành vi, song họ cũng thừa nhận rằng ý định rút khỏi hiệp ước của Washington dường như rất rõ ràng. Trong khi đó, các nhà nghiên cứu lại nhận định động thái của chính quyền Tổng thống Donald Trump là một thảm họa. Hết hiệp ước này đến hiệp ước khác bị phá vỡ và chính quyền Tổng thống Trump đang rút Mỹ khỏi những hiệp ước quan trọng và cần thiết.
Đây là thảm họa và một câu hỏi lớn đặt ra là liệu điều này sẽ dẫn đến đâu?
Tôi cho rằng câu trả lời đã rất rõ ràng, đó chính là chiến tranh.
tôi cho rằng câu trả lời đã rất rõ ràng đó chính là chiến tranh
Không muốn bị giới hạn khả năng bởi bất kỳ hiệp ước nào.
Trong suốt thời chính quyền Tổng thống Obama, Mỹ đã ấp ủ một kế hoạch chi hàng nghìn tỷ đô la Mỹ cho thế hệ vũ khí hạt nhân mới trong 20 năm tới.
Đây không phải là lần đầu tiên Mỹ rút khỏi một hiệp ước kiểm soát vũ trang.
Các hiệp ước vốn được thiết lập để đảm bảo sự ổn định giữa các bên tham gia, rằng không có bên nào có lợi thế hơn bên nào.
Tuy nhiên, khi một bên muốn chiếm ưu thế cả trên mặt đất lẫn trong không gian, thì những hiệp ước lại trở thành vấn đề.
Đó là lý do vì sao Mỹ đang rút khỏi các hiệp ước này.
Động thái đó có thể đưa chúng ta đến bên bờ vực của chiến tranh thế giới lần thứ ba, một cuộc chiến tranh hạt nhân để giành quyền thống trị.
Trong khi đó, phía Mỹ cho biết nước này sẽ không ngần ngại bước vào cuộc đua vũ khí hạt nhân tốn kém với Trung Quốc và Nga.
Chúng tôi biết cách chiến thắng cuộc đua này và chúng tôi biết cách để đưa những thách thức đi vào quên lãng.
Nếu cần phải làm vậy, chúng tôi sẽ làm, nhưng chúng tôi chắc chắn muốn tránh khỏi những thách thức này.
Dư luận quốc tế đều cho rằng, mặc dù quan ngại về việc Nga có thể vi phạm một số quy định, nhưng chưa đến lúc Mỹ phải rút khỏi hiệp ước này.
Các bất đồng có thể giải quyết thông qua đàm phán và hành động rút khỏi hiệp ước của Tổng thống Trump là quá vội vàng và thiếu trách nhiệm.
Và đến đây thì bản tin GMT +7 tối nay cũng xin được khép lại. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái, chào tạm biệt.